Một đối tượng nghiện ma túy chuyên đột nhập vào nhà dân vào ban đêm để trộm cắp tài sản vừa bị công an huyện Yà Leo tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Tại thôn 8 xã Ea Leo, huyện Ea Leo vào ban đêm, khi chị Nguyễn Thị Thúy Vân và con gái đang ngủ trong nhà thì bị kẻ gian liều lĩnh cậy cửa đột nhập và lấy 3 chiếc điện thoại, 3 chiếc lắc tay, 3 chỉ vàng, một xe mô tô và 10 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Yà Leo đã nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt được đối tượng Nguyễn Thành Liêm, chú ở xã Mỹ Thắng, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Liêm khai nhận từng có 3 tiền án, mới ra tù vào năm 2020. Liêm đã gây ra 6 vụ trên địa bàn huyện Ea Leo lấy trộm tổng giá trị tài sản hơn 100 triệu đồng.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an huyện Ea Leo đang truy thu tang vật để trả lại cho các hộ dân bị mất và kết luận vụ việc để chuyển truy tố đối tượng Nguyễn Thành Liêm trước pháp luật.